Một đường dây thu thập, tàng trữ, trao đổi, mua bán, công khai hóa trái phép thông tin về tài khoản ngân hàng.
Trên phạm vi nhiều tỉnh thành vừa bị công an tỉnh Nghệ An triệt xóa, bước đầu bắt giữ 10 đối tượng.
Cầm đầu đường dây này là Lê Thế Trung, chú tại quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội.
Trợ thủ đắc lực cho Trung là ba đối tượng Bùi Văn Nhật, chú tại huyện Nghĩa Đàn, tỉnh Nghệ An.
Lê Văn Hà và Lê Trung Kiên cùng chú tại tỉnh Thanh Hóa.
Để điều tra đường dây này, Lê Thế Trung lập ra một công ty trên lĩnh vực xây dựng.
Nhưng thực chất chỉ là bình phong để Trung liên lạc với các đối tượng ở nước ngoài có nhu cầu thuê mua lại tài khoản ngân hàng.
Từ đó, Trung giao cho các chân rết tìm mua hoặc thuê lại tài khoản ngân hàng của hàng trăm người dân trên cả nước.
Sau đó Trung bán lại tài khoản cho các ông chủ người nước ngoài để sử dụng trong giao dịch đánh bạc qua mạng.
Công an tỉnh Nghệ An đã đồng loạt tiến hành bắt, khám xét người, chỗ ở và nơi làm việc của các đối tượng liên quan.
Tại các tỉnh Nghệ An, Thanh Hóa, Phú Thọ và thành phố Hà Nội.
Cơ quan công an cũng chứng minh được lượng tiền giao dịch qua mỗi tài khoản được Trung thuê lại hoặc mua lại là khoảng 50 tỷ đồng.
Đặc biệt có những tài khoản giao dịch trên 400 tỷ đồng.
Từ năm 2020 đến đầu năm 2022, các đối tượng đã mua, thuê, mượn khoảng 3 tài khoản ngân hàng.
Của hơn 600 người ở nhiều tỉnh thành. Đến thời điểm này, vẫn còn 633 tài khoản đang hoạt động.
Một vụ sản xuất hàng giả là thuốc bảo vệ thực vật lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố Hà Nội vừa bị phát hiện.
Cơ quan chức năng đã tạm giữ gần 13 chai thuốc bảo vệ thực vật giả thuộc 8 chủng loại khác nhau.
Cùng hàng nghìn tem, vỏ thùng các tông phục vụ cho việc sản xuất hàng giả khi bất ngờ đột nhập vào một kho xưởng.
Trên địa bàn phường Thanh Trì, quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Tại đây, lực lượng chức năng bắt quả tang các công nhân đang tiến hành dán nhãn cho các nguyên liệu bán thành phẩm của Trung Quốc.
Thành các sản phẩm.
Thuốc trừ cỏ do Việt Nam sản xuất. Chủ kho hàng là Phan Việt Anh, trú tại Cao Lộc, Lạng Sơn, khai nhận.
Được các đối tượng ở bên kia biên giới thuê làm đầu mối nhập hàng, không chỉ ngang nhiên sản xuất, buôn bán hàng giả.
Các đối tượng này còn bán ra thị trường những loại sản phẩm có chứa chất cấm như sản phẩm thuốc trừ cỏ Lifosim.
Trên bao bì có ghi rõ thành phần chứa glyphosate, một loại hóa chất độc hại đã bị cấm sử dụng trong các loại thuốc trừ cỏ.
Ở Việt Nam từ tháng 6 năm 2021. Hiện vụ việc đang được điều tra mở rộng.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày vừa qua thì thông tin về đối tượng Triệu Quân Sự, một đối tượng rất manh động và nguy hiểm.
Từng phạm tội giết người, cướp tài sản, trộm cắp tài sản, trốn khỏi trại giam của Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Ở xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa đã gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Tuy nhiên, với việc phát huy cao độ phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lực lượng công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã nhanh chóng bắt giữ được đối tượng khi đang trên đường lẩn trốn.
Ngõ Chợ Vừng, xã Yên Dương, huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa.
Người dân vẫn chưa hết ngỡ ngàng khi vừa ngày hôm qua, một tù nhân vượt ngục nguy hiểm đã xuất hiện tại đây.
Khi mà nghe trên thông tin của mạng, chúng tôi cũng lo lắng, luôn luôn cảnh giác, cũng nói với toàn thể khu vực xóm phải cảnh giác.
Nhận được thông báo đối tượng Triệu Quân Sự trốn khỏi trại giam, ngay trong chiều ngày
Ngày 21 tháng 5, công an các đơn vị địa phương tỉnh Thanh Hóa lập tức triển khai phương án truy bắt.
Với quyết tâm cao nhất không để đối tượng Triệu Quân Sự trốn thoát, nhanh chóng bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Ngay sau khi nhận được thông báo của Giám đốc Công an tỉnh, Công an huyện Hà Trung đã huy động lực lượng.
Tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ, tập trung vào lực lượng tuần tra trên các tuyến giao thông.
Là lập các chốt kiểm soát hành chính.
Hà Trung được xác định là một trong những địa bàn đối tượng Triệu Quân Sự sẽ đi qua hoặc lẩn trốn.
Vì vậy, tại mỗi xã, thị trấn, các tổ tuần tra di động cũng hoạt động liên tục cả ngày lẫn đêm.
Trên các trang mạng xã hội và truyền thanh địa phương, thông tin cảnh báo về đối tượng cũng liên tục được lực lượng công an cập nhật để người dân nâng cao cảnh giác.
Tôi thấy Triệu Quân Sự đang ngồi ở rìa đường dân sinh.
Ngay cổng nhà Vinh Tiếu thì tôi lát qua thì thấy đang ăn uống cái gì đấy.
Tôi chạy lại cầu cừ thì tôi gọi đồng chí Đạt lại xác minh lại xem có đúng là Triệu Quân Sự hay không.
Tôi nhìn thấy là đúng là Triệu Quân Sự là đối tượng truy nã của công an và Bộ Quốc phòng.
Tôi đã nhận được, tôi nhìn thấy là đúng hình ảnh là nhận ra là tôi điện báo cho đồng chí chỉ huy trưởng.
Xã đội trưởng và đồng chí Hiệu, trưởng công an xã.
Cỡ 5 đến 7 phút thì là các đồng chí có mặt để phối hợp vây bắt.
Tôi đã bảo với điện cho đồng chí, cho anh Phúc xe ôm đi đường quốc lộ để đón tôi để bám theo.
Tôi bảo anh Phúc là nếu như mà hỏi đi xe ôm, đối tượng có đi xe ôm không?
Thì anh cứ lại đi là bọn tôi và công an xã và anh em tập trung.
Anh em taxi xe ôm là đi đằng sau là quay về chỗ cổng chợ Vừng trước của anh Bôn là ập bắt luôn được.
Nhận được tin báo tố giác tội phạm từ quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an xã Yên Dương nhanh chóng tiếp cận hiện trường.
Thực hiện các biện pháp nghiệp vụ, trực tiếp phối hợp cùng các lực lượng và người dân.
Bắt giữ thành công đối tượng nguy hiểm Triệu Quân Sự.
Trực tiếp tham gia bắt giữ thành công đối tượng Triệu Quân Sự.
Nhưng để mà bắt giữ được đối tượng Triệu Quân Sự thành công thì phải có.
Cái vai trò rất lớn của quần chúng nhân dân.
Nếu không có quần chúng nhân dân báo tin và tham gia phối hợp với lực lượng công an.
Thì chắc chắn là cái việc bắt giữ đối tượng Triệu Quân Sự sẽ không thể dễ dàng.
Không thể đảm bảo an toàn.
Cái việc mà bắt giữ thành công đối tượng Trịnh Quân Sự cũng phần nào đấy.
Giúp nhân dân trên địa bàn xã yên tâm.
Cũng không có bị hoang mang trước cái đối tượng nguy hiểm.
Lực lượng công an và quần chúng nhân dân cũng như bên dân quân là bắt được.
Thì tôi thấy là yên tâm và không hoang mang nữa.
Qua vụ việc vừa rồi thì đã minh chứng chứng minh cho cái lực lượng công an chính quy đã thực hiện tốt.
Chức năng nhiệm vụ cũng như vai trò rất là quan trọng trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn xã hội trên địa bàn xã Yên Dương.
Có thể thấy rằng là đây chính là cái kết quả tất yếu của cái việc mà lực lượng công an làm nòng cốt.
Tham mưu cho cấp ủy chính quyền.
phối hợp với mặt trận tổ quốc
Các đoàn thể nhân dân phát động cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc sâu rộng.
Đối tượng Triệu Quân Sự đã bị bắt, cuộc sống bình yên đã trở lại nơi đây.
Thế nhưng câu chuyện về sự phối hợp giữa quần chúng nhân dân và lực lượng công an.
Trong việc truy bắt tội phạm sẽ là một điểm sáng tiêu biểu của phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong ngày 2 tháng 6, Công an tỉnh Trà Vinh cho biết đang tạm giữ hình sự Trần Mỹ Hạnh.
Chủ quán nước giải khát có hành vi tàn trữ.
Và buôn bán trái phép chất ma túy.
Vào chiều ngày 31 tháng 5, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh.
Phối hợp công an thành phố Trà Vinh phát hiện hai thanh niên có dấu hiệu nghi vấn.
Đang đứng trước một quán nước giải khát thuộc khóm 1 phường 5 thành phố Trà Vinh nên tiến hành kiểm tra.
Hai thanh niên khai tên Phạm Hoài Ân, 29 tuổi, ngụ ấp Vĩnh Cửu, xã Vinh Kim, huyện Cầu Ngang.
Và Phạm Thanh Tài, 25 tuổi, ngụ ấp Quy Nông A, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành.
Kiểm tra trên người Phạm Hoài Ân, cơ quan công an phát hiện trong túi quần.
Có một ống nỏ bằng thủy tinh, dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Kết quả test nhanh cả hai đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu Phạm Hoài Ân khai nhận cùng Phạm Thanh Tài nên qua nước giải khát nêu trên.
Để mua ma túy sử dụng nhưng chưa thực hiện được hành vi thì bị lực lượng công an phát hiện.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cơ quan công an tiến hành thu thập thông tin.
Và xác định quán nước giải khát là của bà Trần Mỹ Hạnh, 45 tuổi, ngụ khóm 1 phường 5.
Quá trình làm việc, bà Hạnh giao nộp 9 đoạn ống nhựa trong suốt được hàng kính hai đầu.
Bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Qua khám xét khẩn cấp nơi ở của bà Hạnh, lực lượng chức năng phát hiện thêm 14 đoạn ống nhựa trong suốt.
Được hàng kính một đầu và một số đồ vật có liên quan.
Bước đầu bà Hạnh khai nhận số tinh thể màu trắng đựng trong chín đoạn ống nhựa là ma túy.
Mua của một người đàn ông không rõ địa chỉ với giá 1 triệu đồng.
Sau đó chia ra nhiều tép nhỏ để bán lại cho các con nghiện kiếm lời.
Kết quả giám định của cơ quan chức năng, số ma túy trên là ma túy đá, có tổng khối lượng hơn 2,7 gram.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh đang tạm giữ hình sự Trần Mỹ Hạnh để điều tra theo thẩm quyền.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh Tiền Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với hai đối tượng trong hai vụ án tàn trữ trái phép chất ma túy.
Đối tượng Võ Trọng Nhân sinh năm 1990, cư trú ấp Tân Thạnh, xã Tân Lý Tây, huyện Châu Thành.
Đã bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp công an huyện Châu Thành bắt quả tang.
Tại ấp Tân Phú 1, xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành, khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy tổng hợp trên xe ô tô cá nhân vào ngày 19 tháng 5.
Võ Trọng Nhân đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản vào năm 2012 và bị đưa đi cai nghiện bắt buộc vào năm 2015.
Trở về địa phương, Nhân tái nghiện. Ngày 29 tháng 6 năm 2021, Tòa án Nhân dân huyện Châu Thành.
Ra quyết định áp dụng biện pháp xử lý hành chính, đưa vào cơ sở cai nghiện bắt buộc 15 tháng.
Nhưng Nhân bỏ trốn khỏi địa phương. Đến ngày 19 tháng 5 thì bị bắt vì phạm tội.
Còn đối tượng Trần Diệu Hiền, sinh năm 1999, cư trú ấp Tân Quế, xã Tân Lý Đông, huyện Châu Thành.
Bị cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp công an huyện Châu Thành.
Bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép ma túy tổng hợp tại một nhà cho thuê trọ ở ấp Tân Thuận.
Xã Tân Hương, huyện Châu Thành vào ngày 13 tháng 5. Hiện đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi.
Nên công an huyện cho tại ngoại và tiếp tục điều tra.